Tỉnh Đắk Lắk hiện nay đang tái cơ cấu lại ngành nông nghiệp, trong đó chú trọng vào phát triển nông nghiệp công nghệ cao.
Và xây dựng các nhà máy tinh chế sản phẩm.
Tuy nhiên, để thu hút các nhà đầu tư thì lại cần có quy mô sản xuất lớn và tập trung hơn.
Với điều kiện đất đai phì nhiêu, thích hợp với nhiều loại cây trồng nên thời gian qua.
Người dân tỉnh Đắk Lắk đã mạnh dạn đưa các loại cây trồng mới vào canh tác.
Đồng thời áp dụng khoa học kỹ thuật, đầu tư công nghệ cao vào trồng trọt.
Và bước đầu mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Nhưng nông dân vẫn phải phụ thuộc vào thương lái và theo mùa vụ như hiện nay.
Do chưa có quy trình chế biến sâu hay vướng tình trạng được mùa mất giá.
Cái vấn đề mà chế biến sâu sản phẩm thì chúng ta vẫn chưa hoặc là chưa có thể có điều kiện để mà đẩy mạnh nó.
Thì muốn làm được điều đó thì chúng tôi nghĩ rằng là đơn thân chúng tôi thì không thể làm gì được hết.
Chỉ có doanh nghiệp không thì rất là khó.
Thì đến cái giai đoạn đấy thì tôi cũng mong rằng là có sự hỗ trợ của chính quyền địa phương.
Ví dụ như kêu gọi các cái gói đầu tư của nước ngoài vào để mình mở các cái rộng các nhà máy.
Không phải là chế biến chỉ riêng một sản phẩm này mà chế biến nhiều sản phẩm trái cây khác nữa trên địa bàn tỉnh.
Mong muốn chính quyền địa phương quan tâm giúp đỡ bà con.
Thứ nhất là tìm cái đầu ra mà ổn định ở chỗ mà doanh nghiệp mà để mà tư thương.
Để tới hợp đồng ký với lại bà con hỗ trợ cũng như cái máy móc thiết bị hiện đại bây giờ đó.
Là máy đóng gói rồi là những cái máy sơ chế long nhãn.
Ví dụ sau này có thể là mình chưa tiêu thụ kịp thì có thể là sơ chế long nhãn.
Những mong mỏi của người dân là chính đáng và phù hợp với nhu cầu phát triển.
Tuy nhiên, hiện nay để thu hút các nhà đầu tư vào xây dựng các nhà máy tinh chế.
Nâng cao giá trị hàng hóa thì địa phương cần phải đáp ứng nguồn nguyên liệu quy mô lớn.
Tập trung và chất lượng ổn định thay vì sản xuất nhỏ lẻ và tự phát như hiện nay.
Tôi cho rằng là ứng dụng công nghệ cao thì nó phải trên một cái diện tích đủ lớn.
Thì nó mới mang lại hiệu quả và chúng ta có thể chia sẻ.
Thì cái vấn đề mà tổ chức lại sản xuất theo mô hình hợp tác.
Liên kết, đặc biệt là hình thành các hợp tác xã là con đường hết sức quan trọng.
Để tạo ra một cái vùng sản xuất tập trung.
Từ đó chúng ta đưa những cái giống, những cái công nghệ kỹ thuật tiên tiến.
Phù hợp và có cơ sở để chứng nhận và xây dựng thương hiệu cho sản phẩm.
Trong bối cảnh của tỉnh Đắk Lắk hiện nay, để đẩy mạnh phát triển nông nghiệp công nghệ cao.
Việc tuyên truyền cho người dân là cần thiết, bên cạnh đó là về cơ chế.
Chính sách hỗ trợ của chính quyền và quy hoạch của từng địa phương.
Để phát triển những vùng nguyên liệu tập trung và đáp ứng các yêu cầu về tiêu chuẩn.